Vào khoảng 4 giờ sáng nay ngày 1 tháng 12, tại trạm biên phòng Tịnh Kỳ thuộc xã Tịnh Kỳ.
Thành phố Quảng Ngãi, tàu cá mang số hiệu QNG 95861 đã đưa xác ngư dân Trương Đình Bảy.
Tuổi ở thôn An Hải, xã Bình Châu bị bắn chết trên vùng biển Trường Sa về tới đất liền.
Ngay sau khi cập cảng, lực lượng bộ đội biên phòng đã ghi nhận thông tin ban đầu.
Từ các ngư dân trên tàu và thuyền trưởng Bùi Văn Cu.
Bước đầu, thuyền trưởng đưa 4 vỏ đạn còn lại trên tàu cùng với biên bản xác nhận của Lữ đoàn 146 Trường Sa.
Đóng tại đảo Đá Nam xác nhận việc ngư dân Bảy bị bắn chết cùng với lời tường trình sự việc của các ngư dân trên tàu.
Nhiều vết thủng trên thân tàu, thùng phi do đạn bắn vẫn còn nguyên.
Lúc này, hai tàu cá gồm 8 người có trang bị hai khẩu súng tiến đến gần.
Ba người trên một chiếc tàu mang theo can nước bước lên tàu rồi bất ngờ dùng súng uy hiếp tấn công.
Khi anh Bảy chạy về trước mũi tàu để chặt dây neo bỏ chạy, người cầm súng bắn vào người anh Bảy hai phát khiến anh gục ngã.
Sau đó người này còn bắn nhiều vết đạn lên cabin.
Anh Cu thả lái khống chế kẻ tấn công rồi vứt súng xuống nước.
Sau đó những kẻ tấn công tự bỏ chạy.
Đêm đó, anh Bảy đã không qua khỏi dù được anh em trên tàu cấp cứu.
Thì lúc đó anh đã là coi như nó bé anh đã cháy thì coi như tôi vẫn sợ, thì coi như tôi cũng lâu rồi coi như để tôi giật súng thì tôi khi tôi giật súng xong là tôi quay xuống nước thì tôi là anh đã chết.
Ngay trong sáng nay, ngày 1 tháng 12, Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Cảnh sát kỹ thuật hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành khám nghiệm các vết đạn, vỏ đạn cũng như lấy thông tin các ngư dân để điều tra làm rõ vụ việc.